Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông Simon Wan, Tổng Giám đốc Tổ hợp Samsung Vina tại Việt Nam, sang chào khi vừa hết nhiệm kỳ làm việc tại Việt Nam.
Ông Shim Won Wan cho biết, kim ngạch xuất khẩu của Samsung năm 2018 dự kiến tăng 12% so với năm 2017, đạt hơn 60 tỷ đô la Mỹ, chiếm 25% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Hiện Samsung đang tiến hành hỗ trợ công nghệ trên nền tảng công nghệ thông tin cũng như hỗ trợ tư vấn viên cho một số ngành của Việt Nam.
Chủ trương của Samsung là đóng góp, đầu tư dài hạn tại Việt Nam và ông cũng đã trao đổi các chiến lược dài hạn tại Việt Nam với người kế nhiệm, ông Choi Joho, sẽ là người tiếp quản và thực hiện tất cả những kế hoạch đã bàn giao lại.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao những đóng góp của Samsung đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Chính sách nhất quán của chính phủ là tạo điều kiện cho các công ty doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Trên cơ sở tuân thủ pháp luật của Việt Nam. Việc Samsung xây dựng tại Việt Nam cứ điểm toàn cầu của tập đoàn này là thiết thực và hoàn toàn có thể được thực hiện.
Đối với các kiến nghị của Samsung về góp vốn, thống nhất các dự án, Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư xem xét và sẽ sớm có kết quả.